Bảo đảm an sinh xã hội trở thành vấn đề trung tâm trong chiến lược phát triển của đất nước ta.
Những năm qua, công tác an sinh xã hội ở Việt Nam tiếp tục đạt được nhiều thành quả tích cực.
Chính sách không ngừng cải thiện, đời sống vật chất và tinh thần của người dân được chăm lo ngày một tốt hơn với mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Từ năm 2018 đến nay, Công ty Cổ phần May Hòa Thọ, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam là một trong những doanh nghiệp tiêu biểu được ngành bảo hiểm xã hội tuyên dương khen thưởng do thực hiện tốt chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Trong thời điểm kinh tế khó khăn, dù có thời điểm sụt giảm nhân sự nhưng doanh nghiệp này đã rất quan tâm đến chế độ chính sách của người lao động.
Đặc biệt, với chế độ bảo hiểm xã hội, doanh nghiệp tham gia đủ và đúng quy định, luôn làm tốt việc tuyên truyền người lao động cùng doanh nghiệp thực hiện tốt nghĩa vụ của mỗi bên.
Tham gia bảo hiểm cho người lao động thì hàng tháng là công ty trích nộp xong lương, khoảng tầm ngày ngày 10 là công ty đã có lương cho người lao động, thì khoảng tầm 15 là giao cho tất cả cái bộ phận liên quan đến bảo hiểm là trích nộp liền, không để chậm bảo hiểm, không để chậm bảo hiểm cho người lao động.
Kể cả những cái chốt, những cái.
Công nhân nghỉ việc này nọ là phải chốt sớm, hoặc là ốm đau thai sản thì phải chốt và làm việc với lại bảo hiểm để chi trả kịp thời cho người lao động, chứ không để mà nợ, không để tồn đọng.
Để đạt được những thành tích đáng khích lệ trong công tác an sinh, Bảo hiểm xã hội thành phố Hội An đã tăng cường công tác tuyên truyền, phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động cán bộ hội viên tích cực tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình, nhất là vận động hội viên phụ nữ ở các nơi còn khó khăn tham gia bảo hiểm y tế để có đủ điều kiện khám chữa bệnh khi ốm đau, đồng thời tích cực cải cách thủ tục hành chính, ứng dụng công nghệ thông tin. Đến nay thì thông qua giao dịch hồ sơ điện tử thì vấn đề khai báo cập nhật thông tin.